Chính vì vậy trong đêm nay và ngày mai, hầu khắp miền Trung, từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Định.
Sẽ có mưa rào và rông ở mức từ giải rác đến nhiều nơi.
Riêng phần phía nam của Nghệ An trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ có những điểm mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Thời gian mưa tập trung về đêm muộn và sáng sớm ngày mai.
Người dân ở các huyện vùng núi cần phải lưu ý đề phòng hiện tượng lũ quét và sạt lở đất.
Do có mưa và nắng gián đoạn nên nền nhiệt ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ từ 30 đến 33 độ. Trong khi ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ từ 32 đến 34 độ, nắng nóng không còn.
Ở các tỉnh miền Bắc, dưới tác động của trường gió Bắc đến Tây Bắc, trong đêm nay.
Khu vực này chỉ còn có mưa một vài nơi, nền nhiệt đêm tương đối dễ chịu.
Chỉ từ 23 đến 25 độ ở các tỉnh vùng núi và từ 25 đến 27 độ ở khu vực đồng bằng.
Nhưng cũng do đới gió khô này mà ngày mai miền Bắc trời sẽ có nắng sớm.
Vì thế nền nhiệt ngày mai ở miền Bắc sẽ tăng thêm.
Từ 1 đến 2 độ nữa.
Từ vùng núi Trung Du hay khu vực đồng bằng.
Nhiệt độ sẽ đồng loạt tăng lên từ 33 đến 35 độ, khiến cho trời nóng nhẹ về trưa và chiều.
Chỉ riêng khu vực ven biển, các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình hay Nam Định.
Với vị trí gần biển nên trời dịu hơn, nhiệt độ khoảng từ 32 đến 33 độ.
Trong khi đó ở phía Nam, gió mùa Tây Nam liên tục tăng cấp.
Biểu hiện của nó là những đám mây đối lưu đang ngày một đậm đặc.
Ở khu vực biển Cà Mau, Kiên Giang.
Dưới tác động của gió Tây Nam hoạt động mạnh, trong đêm nay.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục duy trì những cơn mưa rào và dông ở ngưỡng rải rác.
Sang ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên nhiều mây, mưa rào và dông xuất hiện nhiều nơi.
Khu vực miền Tây Nam Bộ, các tỉnh Kiên Giang, An Giang, Bạc Liêu, Cà Mau.
Sẽ là những vùng có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Nền nhiệt ngày mai ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ từ 31 đến 32 độ.
Trong khi ở miền Đông, nhiệt độ là từ 32 đến 33 độ.
Còn ở khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 28 đến 31 độ.
Trên biển ở khu vực Nam Biển Đông, khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Về chiều và tối có mưa rào và rông ở mức rải rác, tầm nhìn xa từ 4 đến 10 km, biển động.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa có mưa rào và dông vài nơi, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa, nhiệt độ từ 26 đến 32 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa, nhiệt độ từ 27 đến 32 độ.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.